Cơ quan chức năng cũng đã xác định được nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn kể trên là Đỗ Thị Mai Quyên, sinh năm 1992, quê ở Hải Dương.
Chị Quyên làm việc tại Hà Nội và ở trọ tại phường Trung Hòa.
Người thân của nạn nhân đã đến cơ quan công an và trung tâm giám định pháp y để tiến hành nhận dạng nạn nhân.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 11, bà Thái điều khiển xe lưu thông theo hướng đường Lê Văn Lương đi Láng Hạ.
Khi đến cầu Hòa Mục đã đạp nhầm chân phanh thành chân ga dẫn đến tai nạn liên hoàn.
Hậu quả đã khiến chị Đỗ Thị Mai Quyên tử vong và ba người khác bị thương.
Cơ quan công an xác định khi xảy ra va chạm, tài xế không sử dụng chất có cồn.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ mà Phan Văn Nhí đã dùng dao đâm khiến một người chết và hai người khác bị thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 21 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Nhí, 26 tuổi, 19 năm tù về tội giết người.
Và Trương Văn Tuấn, 23 tuổi, 6 tháng tù về tội gây rối trật tự.
Cả hai bị cáo cùng trú tại xã Thạnh Mỹ Tây, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 11 năm 2018, sau khi nhậu say, Nhí có xảy ra mâu thuẫn xô xát với Huỳnh Văn Hiền, đối tượng Trương Văn Tuấn.
Sau đó nhậu xong đã đến đánh Hiền, còn Nhí chạy ra lấy một con dao dài khoảng 20 cm lao đến đâm vào người Hiền.
Em trai Hiền là Huỳnh Văn Út Chót chạy đến can cũng bị Nhí đâm.
Cùng lúc này, ông Phan Văn Xanh ở trong nhóm nhậu.
Chạy ra thì va vào người Nhí, bị Nhí đâm vào vùng lưng khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi gây gổ, Nhí đã lên xe về nhà.
Ngay sau đó ông Xanh, Hiền và Chót được đưa đi cấp cứu.
Ngày 17 tháng 11, ông Xanh tử vong.
Sau khi nghe tin ông Xanh tử vong, Nhĩ đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Trong khi đó, tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân thành phố cũng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt 4 bị cáo cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Gồm Lê Văn Anh Tuấn 10 năm tù.
Nguyễn Trí Thức 9 năm tù.
Nguyễn Văn Thọ 8 năm tù.
Trần Nhật Quân 6 năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Phan Văn Pháp, 20 tuổi, trú tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Nên tối ngày 27 tháng 6 năm 2018, khi thấy anh Pháp bước vào một quán karaoke trên đường Ninh Tốn.
Tuấn đã về lấy ba cây kiếm cất giấu từ trước cùng với ba bị cáo là Thức, Thọ và Quân đi hai xe máy đến quán karaoke nói trên.
Gặp anh Pháp trong một phòng hát, Tuấn đã dùng kiếm chém nhiều nhát vào lưng khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Hậu quả, anh Pháp sống sót được đưa đi cấp cứu kịp thời, thương tích 59%.
Riêng 4 bị cáo sau khi chém anh Pháp đã rời khỏi hiện trường, vứt bỏ hung khí và lẩn trốn.
Nhưng vẫn bị lực lượng công an quận Liên Chiểu phát hiện bắt giữ.
Thông tin mới nhận từ Công an tỉnh Lào Cai, cơ quan này cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Có trọng lượng.
Một gói ma túy đá có trọng lượng gần 1.000 gram và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Ma A Chứ sinh năm 1994 và Giàng A Trinh sinh năm 1990.
Cùng chú tại xã Vàng Đán, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tại thời điểm kiểm tra, trên người hai đối tượng có một ba lô, bên trong có chứa 4 bánh heroin.
Một gói ma túy đá có trọng lượng gần 1.000 gram, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người đàn ông không rõ tên tuổi để mang đi bán với tiền công 100 triệu đồng.
Và khi đến địa phận xã Văn Sơn, huyện Văn Bàn thì bị bắt giữ.
Một nhóm nam nữ thanh niên đang tổ chức sinh nhật và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong phòng hát karaoke thì bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Đột kích vào phòng hát số 5 của quán karaoke Idol ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Thanh niên gồm 7 nữ, 1 nam, độ tuổi từ 19 đến 24 tuổi đang tổ chức sinh nhật, mua ma túy về sử dụng.
Tổ công tác đã tạm giữ tang vật là một túi ni lông có chứa ma túy đã sử dụng hết.
Và nhiều điện thoại di động.
Qua kiểm tra nhanh cho thấy các đối tượng này đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Rạng sáng ngày 22 tháng 11 năm 2019, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại cửa hàng bán đồ điện dân dụng và đồ trẻ em Tiến.
vụ cháy đã xảy ra tại cửa hàng bán đồ điện dân dụng và đồ trẻ
Vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ vật dụng bên trong căn nhà.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, lửa đã bất ngờ bùng phát ở bên trong cửa hàng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, bên trong căn nhà có 3 người lớn và một trẻ em.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát.
Người dân xung quanh đã tập trung dập lửa và gọi điện cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động 3 xe chữa cháy chuyên dụng cùng với 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn một tiếng nỗ lực chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thống kê ban đầu, vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.